Trong thông báo ngày 28 tháng 2, một nhóm chuyên gia tại Bệnh viện Đại học Chiết Giang.
Trung Quốc cho biết họ đã thu thập các mẫu dịch xét nghiệm của 30 bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Tại bệnh viện này từ ngày 26 tháng 1 đến mùng 9 tháng 2 sau khi được xét nghiệm.
Hai mẫu gồm nước mắt và dịch tiết kết mạc của một bệnh nhân mắc bệnh viêm màng kết đã cho.
Kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2. Sau phát hiện này, các chuyên gia cảnh báo nguy cơ.
Lây nhiễm virus SARS-CoV-2 qua mắt và đường hô hấp có thể không phải là con đường duy nhất.
Lây truyền virus nguy hiểm này.